Về thông tin thành phố Hà Nội xin cơ chế đặc thù để giữ lại nguồn thu xây dựng 3 tuyến đường sắt trên cao.
Do thành phố Hà Nội chưa hoàn thiện các thủ tục nên chính phủ chưa có điều kiện xem xét việc này.
Trước thông tin trên, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho biết.
Thành phố Hà Nội chưa hoàn thiện các thủ tục, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm trước chính phủ.
Về thẩm định dự án cũng chưa nhận được đủ hồ sơ, do đó chính phủ chưa có điều kiện xem xét việc này.
Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cũng khẳng định hiện nay vấn đề quy hoạch đô thị, sắp xếp trật tự đô thị.
Giảm tải ùn tắc giao thông tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh được chính phủ cũng như chính quyền các cấp quan tâm.
Có nhiều giải pháp quyết liệt về bố trí phân bổ nguồn vốn, huy động nguồn lực xã hội hóa.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4, Chính phủ đã nghe Thành phố Hồ Chí Minh và Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Là cơ quan thẩm định báo cáo về hai tuyến đường sắt điều chỉnh mức đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn Hà Nội theo chương trình sẽ báo cáo chính phủ về tuyến đường sắt số 2 từ Nam Thăng Long về phố Trần Hưng Đạo.